Tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp cùng hai tỉnh Vĩnh Long và Tiền Giang.
Tổ chức lễ triển khai thi công xây dựng cầu Mỹ Thuận 2 thuộc dự án thành phần đầu tư xây dựng cầu Mỹ Thuận 2 và đường dẫn hai đầu cầu.
Dự án có tổng chiều dài 6,6 km, cầu nằm song song với trục quốc lộ 1 cũ với 6 làn xe chạy.
Tổng mức đầu tư dự án này hơn 5 tỷ đồng.
Dự án được đầu tư xây dựng sẽ làm giảm áp lực giao thông cho quốc lộ 1.
Đồng thời kết nối các khu công nghiệp, các đô thị, các trung tâm kinh tế trọng điểm.
Góp phần phát triển hệ thống vận tải đa phương thức, nâng cao năng lực vận tải trên hành lang Bắc Nam phía Đông.